Tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Yên Bái, Trung ương Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam, Báo Tiền Phong, Tỉnh đoàn Yên Bái tổ chức chương trình trao tặng 50 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho gia đình thương binh liệt sĩ, cựu thanh niên xung phong gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Dịp này, Quỹ nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an cũng đã hỗ trợ xây nhà tình nghĩa trị giá 60 triệu đồng cho Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Yên Bái.